Trong phiên chất vấn hôm nay, vụ việc đổi 100 đô la Mỹ bị xử phạt vi phạm hành chính 90 triệu đồng tại thành phố Cần Thơ đã làm nóng hội trường. Điều mà các đại biểu Quốc hội và cử tri quan tâm, quyết định khám xét và xử phạt như vậy đúng hay sai?
Trả lời cử tri và đại biểu về vụ việc này, Thượng tướng Tô Lâm cho biết Công an thành phố Cần Thơ có đủ căn cứ chứng minh vi phạm hành chính và Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã ra quyết định xử phạt.